Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, đón người Việt Nam từ Ukraine về nước là ưu tiên cao nhất.
Và là công tác cần được đặc biệt quan tâm.
Do đó, để đảm bảo công tác phòng chống dịch trong nước, mới đây Sở Y tế thành phố Hà Nội đã gấp rút.
Gửi văn bản về quy định phòng chống dịch đối với kiều bào nhập cảnh.
Sở Y tế thành phố Hà Nội vừa có văn bản phúc đáp Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19 cho công dân Việt Nam và thân nhân từ Ukraine về nước.
Văn bản do Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hà Nội Trần Văn Trung ký nêu rõ.
Việc bảo hộ đưa người Việt Nam cùng thân nhân cư trú tại Ukraine về nước trên cơ sở nguyện vọng của họ.
Trong bối cảnh đang có chiến sự tại quốc gia này là một việc làm nhân đạo khẩn cấp và cần được ưu tiên.
Về đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh đi trên các chuyến bay sơ tán người Việt.
và thành viên đại gia đình tại Ukraine.
Do cơ quan có thẩm quyền phê duyệt, Sở Y tế tp Hà Nội nhất trí việc không yêu cầu xét nghiệm SARS cov hai.
Và có xác nhận đã tiêm chủng vaccine phòng chống covid mười chín hoặc đã khỏi covid mười chín.
Trước khi lên các phương tiện vận chuyển về Việt Nam nhập cảnh tại Hà Nội.
Tuy nhiên, người nhập cảnh phải thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K của Bộ Y tế trong suốt quá trình di chuyển.
Và các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế về việc phòng chống COVID-19 đối với người nhập cảnh.
Bên cạnh đó, Sở Y tế thành phố Hà Nội cũng đề nghị Cục lãnh sự thông báo.
Cho các công dân Việt Nam và thân nhân sơ tán về nước, chủ động liên hệ với y tế địa phương nơi cư trú.
để thực hiện việc theo dõi và xét nghiệm SARS cov 2 theo quy định.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Về việc sơ tán người Việt và thành viên gia đình về nước trong bối cảnh chiến sự tại Ukraine.
Các cơ quan chức năng dự kiến tổ chức trước mắt hai chuyến bay sơ tán công dân ở Ukraine.
Chuyến bay đầu tiên cất cánh ngày 7 tháng 3 mang số hiệu VN88 của Vietnam Airlines.
Dự kiến chở 283 công dân khởi hành từ Bucharest, Romania.
Cánh tại sân bay Hà Nội vào lúc 11 h 30 ngày 8 tháng 3. Chuyến bay thứ hai cất cánh ngày 9 tháng 3 mang số hiệu QH9066 của Bamboo Airways.
Dự kiến chở 270 công dân khởi hành từ Warsaw, Ba Lan.
hạ cánh tại sân bay nội bài vào lúc hai giờ mười năm phút ngày mười tháng ba